Loại thuốc diệt cỏ vẫn được sử dụng trên thị trường. Là các đối tượng đã ken cây, đổ hóa chất vào gây thiệt hại đối với ban quản lý rừng nguyên liệu giấy Tân Mai. Đây là một vụ việc rất là nghiêm trọng mà cũng đang các cơ quan chức năng của huyện, của tỉnh cũng đang xem xét giải quyết. Về cái vụ việc này thì đối với rừng nguyên liệu giấy Tân Mai tại tiểu khu 292 thì diện tích thiệt hại ước khoảng là 10 hecta. Tiểu khu 292 có gần 60 ha rừng trồng của công ty cổ phần tập đoàn Tân Mai còn trụ lại được.
Các diện tích rừng tự nhiên khác xung quanh đó đã bị lấn chiếm để làm nương rẫy từ nhiều năm nay mà chính quyền địa phương không kiểm soát được.
Từ đầu năm 2018 đến nay, diện tích rừng trồng của công ty cổ phần tập đoàn Tân Mai liên tiếp bị lâm tặc tấn công để chiếm đất ở mức độ nhỏ lẻ.
Nhưng chưa được chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng phối hợp xử lý rứt điểm.
Số ca mắc tay chân miệng phải nhập viện đang tăng đột biến, cao hơn 17% so với tháng trước, với 18 trên 24 quận huyện trên địa bàn có số trẻ mắc bệnh. Chỉ trong tháng 4 năm 2019, toàn thành phố có hơn 800 ca tay chân miệng. Một số quận huyện có số ca tăng đột biến như quận 5, quận 6, Bình Tân và Tân Bình.
Để chủ động phòng chống dịch, Trung tâm Y tế quận quyện đã tăng cường phối hợp với ngành giáo dục, giám sát phát hiện sớm các ca bệnh trong trường học và phòng chống dịch ở cả nơi sống và học tập của bệnh nhân.
Ngoài ra, số ca sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố cũng đang ở mức cao so với năm 2019.
Bốn tháng đầu năm, tp Hcm ghi nhận gần 21.000 ca sốt xuất huyết, trong đó có 3 người tử vong.
Cũng theo thống kê của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, tính đến tháng 5 năm 2019 đã có gần 17.000 trẻ trong độ tuổi tiêm chủng đã được tiêm vaccine Combifi.
Đạt 20,4% tổng số trẻ trong độ tuổi cần tiêm chủng vaccine ngừa năm loại bệnh là bạch hầu, ho gà, uống ván, bại liệt, viêm màng não mủ do HIV.
Trong số gần 17.000 trẻ tiêm chủng vaccine Combifi, có 1.218 trẻ có phản ứng nhẹ sau tiêm, không có trường hợp nào phản ứng nặng.
Tỷ lệ phản ứng sau tiêm vaccine Combifi.
Tại tp hcm tương đương cả nước từ 7 đến 10%.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Tp hcm, rào cản lớn nhất là tâm lý của phụ huynh, nhiều người không đồng ý, từ chối tiêm vaccine Combifi vì lo sợ phản ứng sau tiêm.
Thời gian tới, Trung tâm Y tế Dự phòng Tp hcm sẽ yêu cầu các quận huyện giám sát chặt chẽ công tác quản lý đối tượng tiêm chủng của các trạm y tế phường xã.
Đồng thời tổ chức tập huấn kỹ năng tư vấn cho nhân viên trạm y tế phụ trách công tác tiêm chủng và điều chỉnh tăng lịch tiêm chủng tại trạm y tế để tạo thuận lợi cho người dân.
Thưa quý vị, sự kiện tuyển dụng Ngày hội Việc làm Pháp Việt vừa được công bố trở lại.
Thông tin ban đầu cho biết có 40 doanh nghiệp Việt và Pháp tham gia với nhiều cách thức nộp đơn trực tuyến, tăng cơ hội hợp việc cho các ứng cử viên.
Ngày hội Việc làm Pháp Việt năm 2019 có sự gia tăng đáng kể về số lượng doanh nghiệp tham gia.
Từ 25 doanh nghiệp năm 2018 lên 40. 40 doanh nghiệp này hoạt động trong nhiều lĩnh vực như công nghiệp, dịch vụ, giáo dục.
Kế thừa từ thành công bước đầu những năm trước, nộp đơn trực tuyến là hình thức được khuyến khích nhiều hơn trong năm 2022.
Với các nâng cấp trong hạ tầng kỹ thuật, giúp các nhà tuyển dụng dễ dàng chọn được người lao động.
Sự kiện Ngày hội Việc làm Pháp Việt hàng năm có đặc thù trong chuyên môn tìm kiếm nguồn nhân lực từng du học ở Pháp.
Hoặc trải qua chương trình đào tạo của Pháp tại Việt Nam.
Ngày hội năm nay diễn ra vào 2 ngày, ngày 11 tháng 5 tại Hà Nội và ngày 18 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi dịch tả châu Phi được phát hiện tại các huyện Trảng Bom, Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai từ ngày 24 tháng 4 vừa qua.
Tới thời điểm hiện nay thì công tác dập dịch và ngăn chặn dịch lây lan trên diện rộng vẫn đang được cơ quan chức năng triển khai chặt chẽ.
Tại các xã đồi 61, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom và xã Hiệp Phước, xã Phước Thiền.
Huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai. Công tác chống dịch và ngăn chặn dịch lây lan rộng theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đang được các cơ quan tỉnh Đồng Nai tiến hành khẩn trương.
Vừa qua, sau khi diễn biến phức tạp tại các tỉnh phía Bắc, tỉnh Đồng Nai là tỉnh phía Nam đầu tiên phát hiện dịch tả vào ngày 24 tháng 4.
Với tổng số heo tiêu hủy là gần 800 con, trong đó 748 con heo bị tiêu hủy tại huyện Trảng Bom và tại huyện Nhân Trạch.
Số heo bị phát hiện dương tính với dịch tả heo và tiêu hủy là 37 con. Hiện nay đó thì tình hình.

đang được các cơ quan tỉnh đồng nai tiến hành khẩn trương

Cũng phổ biến thì để giải quyết trước mắt cái tình hình này thì Ban An toàn giao thông thành phố.
Cũng sẽ trong thời gian sớm nhất sẽ có văn bản đề nghị Sở Văn hóa Thể thao.
Với cái chức năng nhiệm vụ của mình thì tăng cường phối hợp với các quận huyện có liên quan.
Để xử phạt cái vấn đề này và hướng dẫn những cái người mà có cái kinh doanh là phải sử dụng cho nó đúng.
Cái thứ nhất là thực hiện đúng cái quy định về quảng cáo.
Cái thứ hai là không gây cái nguy hiểm cho cái người tham gia giao thông bằng bất kỳ cái hình thức nào.
Theo luật quảng cáo thì việc chiếu đèn led xuống lòng đường là hành vi vi phạm cần phải xử lý.
Nhiều ý kiến cho rằng các cơ quan quản lý cần sớm chấn chỉnh.
Tránh việc lắp đặt tràn lan gây mất an toàn cho người tham gia giao thông trên đường.
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục với những thông tin tiếp theo trong bản tin an ninh ngày mới. Cảm ơn biên tập viên Quang Huy với những thông tin anh.

từ một sống khỏe mỗi ngày sẽ được tiếp tục chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay

Rằng là các thực phẩm chế biến sẵn đó sẽ mang theo hàm lượng natri cao hơn so với thực phẩm tự nhiên khá là nhiều. Tôi thì vừa có một cái trình bày là về nước giải khát ấy, thì người ta.
Tính là tất cả các loại nước giải khát công nghiệp từ Fanta, Coca, tất cả các loại đó đều có độ axit rất cao.
Tương đương với một cơn mưa axit.
Như vậy là nó là một loại thực phẩm mà cũng có nguy cơ, bởi vì nếu độ pH của nó mà nghiêng sang phía axit thì các thực phẩm đó cũng có nguy cơ gây nên ung thư.
Tính axit có trong nước ngọt có ga được nói ở trên chính.
Là kết quả của việc sử dụng các chất điều chỉnh độ axit, cũng thuộc nhóm các chất phụ gia chuyên sử dụng trong thực phẩm nhằm đem lại hương vị như mong muốn.
Với độ pH là 3.1, việc sử dụng lâu dài đồng nghĩa với những nguy cơ ảnh hưởng đến men răng.
Không những vậy, các sản phẩm chế biến sẵn cũng chỉ giàu năng lượng mà ít chất dinh dưỡng, bởi chủ yếu thành phần chỉ là phụ gia.
Điều này được xem là có khả năng gây nên những ẩn họa tiềm tàng đến sức khỏe nếu sử dụng lâu dài.
Từ khi có hàng công nghiệp đến nay thì các bệnh về ung thư, các bệnh mãn tính gia tăng, mãn tính không lây gia tăng.
Trong đó có thừa cân béo phì, đúng không? Là xuất phát từ các cái thực phẩm có nguồn gốc hay là xuất phát từ các cái thực phẩm công nghiệp.
Trong một nghiên cứu của Bệnh viện Đa khoa Massachusetts của Mỹ về ảnh hưởng của mì gói ăn liền đến sức khỏe đã chỉ ra.
Cơ thể con người mất rất nhiều thời gian.
Tiêu hóa sản phẩm này khi mà sau 2 tiếng, sợi mì vẫn còn nguyên và khiến toàn bộ hệ thống tiêu hóa của chúng ta phải làm việc mệt mỏi.
Thật ra thì cái mà người ta quan tâm nhất hiện nay và nhiều người lo lắng nhất là vấn đề ung thư.
Thì thực phẩm công nghiệp là một trong các tác nhân.
Tôi không dám nói là thực phẩm công nghiệp gây ung thư nhé, mà là một trong các cái tác nhân gây nên ung thư.
Thứ hai là liên quan đến các cái vấn đề về.
Thừa năng lượng là thừa cân béo phì và bệnh mãn tính không lây.
Ví dụ các bệnh về mặt tim mạch, các bệnh về mặt tiểu đường.
Những cái thói quen ăn uống thì sẽ gắn gắn với cả cái cách mà người ta dễ bị bệnh.
Sống ngày xưa thì cách đây 30 năm khi mà tôi mới ra trường.
Thì cái bệnh đái đường thường gặp ở những người trên 60 tuổi.
Nhưng hiện nay thì trong danh sách bệnh nhân đái đường đến phòng khám.
Thì có rất nhiều người tuổi độ tuổi là sinh năm 2000.
Tức là còn chưa vượt quá 20 tuổi đã mắc bệnh đái tháo đường rồi.
Và tất cả các bác sĩ, tất cả mọi xã hội đều công nhận rằng là.
Bệnh đái tháo đường bây giờ nó rất phổ biến và nó trẻ hóa rất là nhiều.
Việt Nam được đánh giá là một trong những thị trường có sức tiêu thụ thực phẩm, đồ uống rất tiềm năng.
Khi mà người tiêu dùng sẵn sàng bỏ 34% mức chi tiêu cho thực phẩm và đồ uống.
Chiếm tỷ trọng cao nhất trong cơ cấu chi tiêu hàng tháng.
Theo dự đoán.
Việt Nam sẽ đứng thứ ba châu Á về tốc độ tăng trưởng ngành thực phẩm và đồ uống trong giai đoạn 2016-2019. Qua những phân
về tốc độ tăng trưởng ngành thực phẩm và đồ uống

Xấu. Đúng là như vậy, và trong trường hợp cần phải sử dụng thực phẩm chế biến sẵn thì chúng ta cần phải lưu ý những.
Điều gì để đảm bảo an toàn cho sức khỏe? Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo.
Một số dấu hiệu sau đây có thể giúp người tiêu dùng phân biệt những sản phẩm chứa nhiều phụ gia.
Những thực phẩm có màu sắc lòe loẹt, rực rỡ thường được bổ sung rất nhiều phẩm màu trong quá trình chế biến.
Cũng chứng minh sản phẩm đó chứa nhiều phụ gia.
Ngoài ra, người dùng cũng cần lưu ý một vài thông tin như sau về nhãn mác.
Quan tâm đến hạn sản xuất, cơ sở sản xuất để bảo đảm sản phẩm sử dụng rõ ràng về nguồn gốc xuất xứ và an toàn để sử dụng.
Các nhà sản xuất áp dụng quy chuẩn HACCP ISO 22000 sẽ sản xuất ra các sản phẩm tốt hơn những nơi chưa áp dụng quy chuẩn này.
Ngoài ra, cũng cần quan tâm đến giá trị năng lượng, thành phần chất dinh dưỡng để có thể cân đối với nhu cầu của cơ thể. Mời quý vị cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết. Thưa quý vị và các bạn, chỉ mới vài ngày trước thôi thì người dân Hà Nội vẫn còn đang trong không khí ngột ngạt và nóng bức. Thì 3 ngày hôm nay thì nhiệt độ đã giảm xuống đột ngột, trời mưa lâm thâm. Vào ngày hôm qua thì thời tiết
Tại thủ đô Hà Nội có sự thay đổi rõ rệt khi trời âm u, nhiệt độ giảm, xe lạnh bất thường, nhiệt độ cao nhất chỉ ở khoảng 28 độ.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục qua Bắc Bộ đã gây ra một đợt mưa rào và rông trên diện rộng cho toàn bộ Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Do trời nhiều mây có mưa ngắt quãng, trong ngày thì tập trung vào chiều tối và ban đêm, ban ngày âm u không nắng nên nhiệt độ cao nhất trong ngày không quá cao, phổ biến là từ 24 cho tới 28 độ C.
Những thông tin nghiên cứu thì mới nhất hiện nay thì rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ ở các tỉnh Bắc Bộ và Hà Nội bị chi phối bởi hệ thống khối khí mát hơn từ phía Bắc, nên từ nay cho đến ngày 11 tháng 5 thời tiết vẫn tương đối mát mẻ.
Trong tuần sau thì khối khí này suy yếu, mưa giảm và nhiệt độ sẽ tăng nhanh lên ngưỡng là từ 31 cho tới 34 độ. Trời sẽ oi nóng hơn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết thì trong tháng 5 nhận định chung thời tiết thì sẽ có.
Những đợt nắng nóng bất thường ở Bắc Bộ. Tuy nhiên, mức độ nắng nóng thì không quá gay gắt, đan xen vào đó là những đợt rãnh áp thấp ảnh hưởng đến Bắc Bộ, khiến cho khu vực này có mưa dông, trời mát hơn và kéo dài mỗi đợt như vậy trong khoảng là từ 1 cho tới 2 ngày.
Ngay sau đây sẽ là những dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.
Thông tin dự báo thời tiết đã khép lại chương trình An ninh ngày mới.
Sáng nay. Vâng, chúc quý vị và các bạn có một ngày.
Làm việc hiệu quả. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.